Tính đến 18 giờ chiều nay ngày 22 tháng 3, Việt Nam đã ghi nhận thêm 5 ca mắc mới COVID-19.
Ca bệnh 95, bệnh nhân nam 20 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân là du học sinh tại Pháp từ tháng 1 năm 2019 đến nay.
Ngày 17 tháng 3, bệnh nhân từ Paris, Pháp lên chuyến bay của hãng hàng không Air France số hiệu AF258 tới sân bay Tân Sơn Nhất ngày 18 tháng 3.
Khi nhập cảnh, bệnh nhân có đau họng, ho nhưng chưa sốt, chưa khó thở và được chuyển về khu cách ly tập trung tại quận 12 lấy mẫu bệnh phẩm.
Mẫu bệnh phẩm được Viện Pasteur Tp Hcm kết luận dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện bệnh nhân được chuyển cách ly điều trị tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi.
Ca bệnh 96, bệnh nhân nữ 21 tuổi, địa chỉ ở quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong 2 tuần trước khi về Việt Nam, bệnh nhân đã đi tới các quốc gia Bỉ, Đức, Cộng hòa Séc, Pháp.
Bệnh nhân từ Pháp về Việt Nam quá cảnh tại Dubai trên chuyến bay của hãng hàng không Emirates số hiệu M392, nhập cảnh sân bay Tân Sơn Nhất ngày 19 tháng 3.
Sáng ngày 20 tháng 3, bệnh nhân được đưa về khu cách ly tập trung tại ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm và được khám sàng lọc, phát hiện có sốt, ho.
Chuyển Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm cách ly, điều trị, lấy mẫu xét nghiệm.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm xét nghiệm dương tính vào ngày 21 tháng 3.
Mẫu bệnh phẩm được Viện Pasteur Tp Hcm kết luận dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ca bệnh 97, bệnh nhân nam 34 tuổi, quốc tịch Anh, trú tại quận 4, thành phố Hồ Chí Minh, nghề nghiệp là giáo viên ngoại ngữ tại Việt Nam.
Bệnh nhân ở Malaysia trong 2 tuần trước khi về Việt Nam.
Ngày 13 tháng 3, bệnh nhân từ Penang, Malaysia lên chuyến bay của hãng hàng không Air Asia số hiệu AK1502 tới sân bay Tân Sơn Nhất cùng ngày.
Ngày 14 tháng 3, bệnh nhân có đến quán bar Buha, nơi bệnh nhân 91 cũng tới cùng ngày.
Đến ngày 20 tháng 3, biết thông tin về bệnh nhân 91, bệnh nhân tới phòng khám đa khoa FV Sài Gòn quận 1 để khai báo tiền sử dịch tễ.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm xét nghiệm dương tính vào ngày 21 tháng 3.
Mẫu bệnh phẩm được Viện Pasteur Tp Hcm kết luận dương tính với virus SARS cov hai.
Ca bệnh 98, bệnh nhân nam 34 tuổi, quốc tịch Anh, trú tại quận 4, thành phố Hồ Chí Minh, cùng phòng với bệnh nhân 97.
Bệnh nhân từ Penang, Malaysia lên chuyến bay cùng hãng hàng không AirAsia số hiệu AK1502 tới sân bay Tân Sơn Nhất ngày 6 tháng 3.
Trong quá trình lưu trú tại tp hcm, bệnh nhân có cùng bệnh nhân 97 đến quán Ba Buha ngày 14 tháng 3.
Đến ngày 20 tháng 3, biết thông tin về bệnh nhân 91, bệnh nhân cùng bệnh nhân 97 đã đi khai báo tiền sử dịch tễ.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm xét nghiệm dương tính vào ngày 21 tháng 3.
Mẫu bệnh phẩm được Viện Pasteur tp Hcm kết luận dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ca bệnh 99.
Bệnh nhân nam 29 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Ngày 17 tháng 3, bệnh nhân từ Paris, Pháp lên chuyến bay của hãng hàng không Air France số hiệu AF 2.
Tới sân bay Tân Sơn Nhất ngày 18 tháng 3, khi nhập cảnh bệnh nhân không có triệu chứng của bệnh.
Và được chuyển về khu cách ly tập trung tại quận 12 lấy mẫu bệnh phẩm.
Mẫu bệnh phẩm được Viện Pasteur Tp Hcm kết luận dương tính với virus SARS-CoV-2 vào ngày 21 tháng 3.
Thưa quý vị, tiếp tục trong tối nay, theo như tin chúng tôi mới nhận từ Bộ Y tế.
Đã xác định thêm 14 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Tại khu cách ly Đồng Tháp đã phát hiện 4 trường hợp dương tính, đều là đi trên chuyến bay của hãng Vietnam Airlines.
Số hiệu VN 050 từ Anh về sân bay Cần Thơ sáng ngày 18 tháng 3.
Tại khu cách ly Trà Vinh phát hiện hai trường hợp dương tính đi chuyến bay của hãng AirAsia.
Số hiệu AK 575 từ Malaysia về sân bay Cần Thơ sáng ngày 18 tháng 3.
Đáng chú ý, bệnh nhân thứ 100 sống tại quận 8, tp hcm.
Ngày 3 tháng 3, bệnh nhân này từ Malaysia về Việt Nam trên chuyến bay của hãng AirAsia số hiệu AK52.
Từ ngày 4 tháng 3 đến ngày 17 tháng 3, bệnh nhân có đi lễ 5 lần một ngày.
Tại Thánh đường Hồi giáo Jamiun Anwa, quận 8, tp Hồ Chí Minh.